Bỗng thấy con gái của Lý vừa khóc vừa ôm cổ đầy máu chạy ra cổng.
Người dân đã đưa cháu bé đến bệnh viện đa khoa huyện Tân Sơn cấp cứu nhưng cháu đã tử vong.
Nhận tin báo, công an huyện Tân Sơn phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Phú Thọ.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, làm rõ nguyên nhân cái chết của nạn nhân.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lời nói mà hai đối tượng là Nguyễn Bình Phi sinh năm 1994.
Và Huỳnh Lộc Giang sinh năm 1996, cùng trú tại thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang đã chém người khác trọng thương.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên bắt khẩn cấp vào chiều ngày hôm qua.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 9, sau khi nhậu xong, Trần Minh Hiếu và Nguyễn Văn Hiếu.
Về đến khu vực phường Mỹ Phước thì thấy Giang và Phi đang đi bộ ngược chiều.
Hai bên có nói qua lại, sau đó xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Phi và Giang sau đó bỏ về lấy dao quay lại tìm nhóm của Hiếu.
Trong lúc xô xát, Phi đã chém nhiều nhát vào.
Trần Minh Hiếu khiến nạn nhân bị thương tích nặng.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phi cùng Giang đã bị lực lượng hình sự công an tp Long Xuyên bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi Phi thuê trọ, lực lượng công an đã thu giữ 4 con dao là tăng vật.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với công an tỉnh Bô ly Khăm Xây Lào.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia.
Do các đối tượng người Thái Lan và Lào thực hiện, thu giữ 15 kg ma túy đá.
Và 20 bánh heroin cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Ngày 23 tháng 9 tại bản Sivilay và bản An Nú Xón Say, thị xã Bắc Săn, tỉnh Bô Ly Khăm Say Lào.
Lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với công an tỉnh Bô Ly Khăm Xây.
Đã bắt giữ 6 đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép ma túy.
Thu giữ tại hiện trường 15 kg ma túy đá và 20 bánh heroin, hai ô tô bán tải và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng bị bắt gồm Sa Hạ Say Xe Nhà, quốc tịch Thái Lan và 5 đối tượng quốc tịch Lào.
Gồm Nang Mi Thỏ, Tu Sông Nhì, Lông Lì, Bria Tông Vừ và Tông Say Nhồng Rìa.
Hiện vụ việc đang được hai lực lượng phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ tiếp tục điều tra và xử lý.
Liên quan đến chùm gỗ lậu Phan Hữu Phượng tức Phượng Dâu.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với Lê Quang Thái, đội trưởng đội kiểm lâm.
Cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong quá trình mở rộng điều tra vụ án trùm gỗ lậu Phượng Dâu.
Cơ quan điều tra xác định để vận chuyển, chế biến, tiêu thụ chót lọt hàng trăm mét khối gỗ.
Không có nguồn gốc hợp pháp tại công ty của mình ở huyện cư rút, tỉnh Đắk Nông.
Phượng Dâu cùng đồng bọn đã gặp gỡ Lê Quang Thái, đội trưởng đội kiểm lâm cơ động.
Và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông.
Rồi thỏa thuận trung chi cho Thái hàng trăm triệu đồng.
Trong suốt thời gian từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018.
Thái đã chỉ đạo đội kiểm lâm cơ động số 1 không kiểm tra.
Không phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Cư Rút kiểm tra xử lý các vi phạm của công ty Phượng Dâu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Thanh Liêm và Hà Thanh.
Hùng cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 30 tháng 8, Hùng và Liêm điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 50.
Với ý định trộm cắp tài sản.
Khi đến ấp Hiếu Hiệp, xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Hai đối tượng phát hiện xe máy của ông Lê Văn Tư trú tại địa phương.
Đang dựng ở bên đường không có người trông giữ.
Hai đối tượng đã lấy trộm xe rồi bỏ trốn thì bị ông Tư phát hiện truy hô người dân đuổi theo.
Khi đi đến xã Long An, huyện Long Hồ thì bắt được đối tượng Hùng cùng tăng vật.
Riêng Liêm bỏ trốn nhưng đã bị bắt ngay sau đó.
Đến nay, sau một tuần xảy ra vụ hai người tử vong và một người nguy kịch tại Đà Nẵng.
Cơ quan chức năng vẫn chưa xác định được nguyên nhân tử vong.
Hiện tại sức khỏe của anh Đặng Ngọc Vạn, nạn nhân duy nhất còn sống.
Đã ổn định và có thể xuất viện.
Theo ông Nguyễn Tấn Hải, trưởng ban quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố Đà.
Thì khách sạn nơi ba du khách này lưu trú không có dịch vụ ăn uống.
Nên không thể lấy mẫu thực phẩm.
Hiện tại phòng tại khách sạn mà gia đình anh Vạn lưu trú đã được niêm phong.
Ông Hải cho biết thêm, nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9, anh Đặng Ngọc Vạn cùng vợ và con trai.
Khi đang đi du lịch tại Đà Nẵng đã phải nhập viện cấp cứu.
Trong tình trạng đau đầu, tức ngực, chóng mặt, nôn mửa.
Vợ và con trai anh Vạn đã tử vong ngay sau đó.
Còn anh Vạn sau một tuần điều trị, đến nay sức khỏe đã hồi phục. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp.